Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài nên nhiều tuyến giao thông huyết mạch ở các huyện vùng cao Nam Trà My, Tây Giang bị sạt lở nghiêm trọng.
Tại tuyến quốc lộ 40B, đoạn từ địa phận xã Trà Mai đi xã Trà Gion, huyện Nam Trà My.
Có nhiều điểm bị sạt lở đất đá, cây cối rơi xuống đường, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Ngoài ra, các tuyến đường trên địa bàn một số xã thuộc huyện Nam Trà My cũng bị sạt lở hàng trăm mét khối đất đá.
Khiến việc lưu thông bị ách tắc nghiêm trọng.
Còn tại huyện biên giới Tây Giang, trên đường Hồ Chí Minh có thêm 8 vị trí tiếp tục bị sạt lở gây khó khăn cho việc đi lại.
Đặc biệt tại đường từ xã Chư Hy đi xã Asan có hai điểm sạt lở với khối lượng lớn gây ách tắc giao thông hoàn toàn.